Trong ngày mai, thời tiết tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ được dự báo là ít mưa, trời có nắng.
Thậm chí là có nơi nắng nóng với mức nhiệt giao động là từ 24 đến 35 độ.
Tuy nhiên là trạng thái ít mưa sẽ không kéo dài lâu.
Bởi từ đêm ngày mai thì rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió sẽ là tác nhân khiến mưa rông gia tăng nhanh chóng.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có thể đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cũng cần đề cao cảnh giác với lũ quét và sạt lở đất rất nguy hiểm.
Cùng với mưa thì nền nhiệt cũng sẽ giảm đáng kể, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Tương tự trạng thái ít mưa với nền nhiệt cao nhất đạt ngưỡng là từ 33 đến 35 độ.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ chỉ kéo dài đến trưa chiều mai.
Từ đêm mai thì mưa rông tại các tỉnh thành ở khu vực này sẽ tăng mạnh.
Với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với lũ quét và sạt lở đất rất dễ xảy ra.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực cũng sẽ giảm nhanh.
Lui xuống các tỉnh miền Trung, nắng nóng được dự báo là sẽ tiếp tục kéo dài trong nhiều ngày tới.
Mức nhiệt cao nhất ngày tại Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục xung quanh ngưỡng là từ 34 đến 37 độ.
Chỉ riêng tại Thanh Hóa và Nghệ An, do chịu tác động của giải mây rông phía Bắc.
Nên ngày 14 và ngày 15 thì nắng nóng có khả năng dịu dần.
Do nắng nóng gai gắt kết hợp với gió phơn thổi mạnh.
Nên người dân cần hết sức cảnh giác với nguy cơ xảy ra hỏa hoạn cũng như là cháy rừng bị đẩy lên cao.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới phổ biến là ít mưa.
Ban ngày thì có nắng nóng với mức nhiệt cao nhất duy trì xung quanh ngưỡng là từ 34 đến 37 độ.
Phía Bắc có nơi còn vượt ngưỡng 37 độ và có nắng nóng gay gắt.
Gió mùa Tây Nam ở phía Nam trong 3 ngày tới.
Chủ yếu hoạt động với cường độ trung bình yếu.
Do đó mà mưa rông tại khu vực ở vùng cao Tây Nguyên xuất hiện với lượng không nhiều.
Chủ yếu là vào chiều tối.
Còn ban ngày thì khu vực có nắng với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 21 đến 33 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng chỉ có mưa rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Nhưng người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Ban ngày thì có nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ